Trong sáng 26 tháng 8, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên và Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Cùng lãnh đạo các tỉnh Đông Nam Bộ, các sở ngành đã lên trực thăng bay khảo sát từ trên cao.
Phục vụ việc lập các quy hoạch của thành phố.
Chuyến khảo sát được hỗ trợ bởi Sư đoàn Không quân 370.
Nhóm khảo sát chia thành hai đoàn, mỗi đoàn gồm 10 thành viên.
Hai chuyến bay do Bí thư Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm làm trưởng đoàn.
Sẽ di chuyển tới các khu vực cửa ngõ ngoại thành, đầu mối nút giao thông lớn sông Sài Gòn và biển Cần Giờ.
Lãnh đạo tp hcm xác định việc quy hoạch có ý nghĩa rất lớn trong việc định hình và xây dựng.
Các kế hoạch chính sách phát triển kinh tế xã hội nói chung và trong từng lĩnh vực nói riêng.
Việc thực hiện nghiêm túc bài bản công tác quy hoạch sẽ giúp định hướng sắp xếp tối ưu.
Về mặt không gian lãnh thổ, đảm bảo một cấu trúc hợp lý giữa các ngành lĩnh vực.
Chuyến khảo sát nhằm đảm bảo việc lập các quy hoạch thành phố Hồ Chí Minh đạt chất lượng, hiệu quả.
Tiến độ và khả thi cao, phù hợp với chủ trương định hướng phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn thành phố.